Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 17 tháng 9 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
10 thanh thiếu niên cùng trú tại tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp triệu tập để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 14 tháng 9 vừa qua, do có mâu thuẫn với một nhóm thanh thiếu niên khác.
10 thanh thiếu niên trên đã đem dao tự chế đến một quán nhậu trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh để chém và gây thương tích cho một người đang nhậu tại quán.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hứa Luật Phong, trú tại tỉnh Cao Bằng, đối tượng đã có một tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa mãn hạn tù đầu năm nay đã tiếp tục bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi sử dụng mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hứa Luật Phong đã lập và sử dụng nick Facebook cá nhân, sau đó kết nối với một trang fanpage nhà xe Song Châu chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Mỗi khi có khách gọi đến số điện thoại trong phần giới thiệu của nhà xe trên page, thực chất là số điện thoại của Phong.
Phong sẽ yêu cầu khách chuyển trước một phần hoặc toàn bộ tiền vé thì mới xác nhận đặt chỗ thành công.
Số tiền khách chuyển đến, Phong chiếm đoạt dùng để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay, Phong đã lừa đảo chiếm đoạt của trên 100 nạn nhân.
Với tổng số tiền khoảng 170 triệu đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, ba bị cáo gồm Nguyễn Thị Uyên, Lê Thị Thảo.
Cùng chú tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn và Nguyễn Toàn Trung, chú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 210 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019.
Đến tháng 1 năm 2023.
Ba bị cáo đã nhiều lần cho nhiều người vay số tiền từ 20 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 108% một năm đến 180% một năm.
Cao gấp từ 5,4 đến 9 lần mức lãi suất cao nhất được quy định.
Để thu lợi bất chính số tiền hơn 26 triệu đến 80 triệu.
Sau khi đã trừ đi 20% mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật dân sự.
Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến trật tự quản lý kinh tế trong lĩnh vực tài chính tín dụng.
Gây dư luận xấu trong nhân dân và ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương.
Trên cơ sở kết quả thẩm vấn công khai tại phiên tòa.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Hội đồng xét xử xử phạt các bị cáo.
Nguyễn Thị Uyên 80 triệu đồng.
Lê Thị Thảo 70 triệu đồng.
Nguyễn Toàn Trung 60 triệu đồng.
Ngoài ra, cấm các bị cáo hành nghề cho vay, cầm đồ trong thời gian 3 năm.
Thời gian vừa qua, mặc dù tình hình tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu diễn biến khá phức tạp.
Song các vụ việc, đối tượng có liên quan đều được cơ quan công an nhanh chóng điều tra khám phá, thu hồi tài sản cho nhân dân.
Để đạt được những kết quả khả quan này, bên cạnh việc chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì các camera an ninh trật tự đã ngày càng phát huy được hiệu quả, trở thành những mắt thần phòng chống tội phạm ở địa bàn dân cư.
Đây là những hình ảnh các đối tượng đột nhập vào một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 2, phường 8, thành phố Bạc Liêu.
Lúc 2 giờ sáng ngày 24 tháng 3 vừa qua, lấy trộm tiền và 85 điện thoại iPhone tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng.
Từ những dữ liệu được trích xuất qua camera, các trinh sát hình sự dày dặn kinh nghiệm nhanh chóng khoanh vùng, điều tra.
Qua đó triệt phá thành công nhóm đối tượng trộm cắp liên tỉnh do Trần Minh Thiên, sinh năm 1996, trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cầm đầu.
Nhóm này đã thực hiện trên 140 vụ trộm cắp tài sản tại Bạc Liêu và các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Với tổng số tài sản thiệt hại trên 10 tỷ đồng.
Kết quả đến thời điểm hiện tại đã bắt 8 đối tượng khởi tố về các hành vi trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Rồi tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy, rồi sử dụng vũ khí quân dụng.
Bước đầu thì chuyên án đã làm rõ.
40 vụ trên địa bàn 11 tỉnh thành miền Tây Nam Bộ.
Có thể nói, những đoạn video clip được ghi lại từ camera là dữ liệu quan trọng để cơ quan công an xác định được đặc điểm ngoại hình, cách thức đột nhập.
Từ đó nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng.
Điển hình như trường hợp ba đối tượng bẻ khóa lấy trộm một chiếc xe máy ở hành lang nhà dân trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu vào lúc 1 giờ sáng.
Từ những đặc điểm ngoại hình, hướng bỏ trốn mà camera an ninh ghi lại, công an các địa bàn lân cận đã khẩn trương.
Khoanh vùng đối tượng, bố trí lực lượng tuần tra tại một số khu vực nghi vấn.
Chỉ sau 2 giờ đồng hồ, công an xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi nhanh chóng bắt giữ cả ba đối tượng trên.
Khi nhóm này đang tiếp tục trộm thêm một xe máy của người dân trên địa bàn ấp Nước Mặn, xã Hưng Hội.
Thời gian gần đây thì công an Vĩnh Lợi là xây dựng và nhân rộng cái mô hình camera trong cái đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cái thứ nhất thì lực lượng chủ công.
Đội cảnh sát hình sự đó thì quản lý các cái camera trên các cái tuyến đường lớn để kịp thời trích xuất rồi truy nóng các đối tượng trên những cái đường lớn.
Cái thứ hai thì công an các cái xã thị trấn, 8 xã thị trấn trong thời gian gần đây thì mỗi xã cũng đều thành lập cái mô hình camera để quản lý rồi để trích xuất cái dữ liệu.
Và chi nóng các đối tượng ở những cái đường ngách, đường nhỏ, những cái đường liên xã, rồi giáp ranh với các cái địa bàn như là.
Thạnh Trị, rồi giáp ranh với địa bàn là của Phước Long, rồi thành phố Bạc Liêu.
Với những hiệu quả thiết thực từ việc lắp đặt camera an ninh trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản.
Thời gian qua, công an các cấp tại tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường tuyên truyền vận động các hộ gia đình, các khu nhà trọ, nhà cho thuê trang bị hệ thống camera.
Góp phần thực hiện hiệu quả công tác tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời vận động các nguồn lực xã hội hóa để hỗ trợ chính quyền địa phương triển khai xây dựng mô hình camera an ninh trật tự.
Tại các địa bàn nông thôn, nhất là các tuyến liên xã, liên ấp, kết nối hình ảnh trực tiếp 24 trên 24 giờ đến màn hình máy chủ được lắp đặt tại công an xã.
Qua đó phát huy hiệu quả những mắt thần trong phòng ngừa tội phạm, giúp lực lượng công an kịp thời phát hiện, xử lý nhanh chóng các vụ việc ngay từ cơ sở.
Nếu như cái khu vực có lắp camera mà còn xảy ra các cái vi phạm.
Tức là trộm cắp thì nói chung trên cái hệ thống camera là tổng.
Tức là đối với phường 7 thì tôi nói là ở công an phường thì như vậy sẽ mở các cái camera ra thấy được cái hình ảnh của đối tượng.
Vi phạm. Trên cơ sở đó thì tìm ra dấu vết và cũng đã xác định là bắt Ngồi.
Tức là sau khi trên cơ sở camera thì cũng bắt được nhiều.

Hệ thống camera an ninh trật tự đem lại hiệu quả tích cực trong công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Xong, mỗi người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong bảo vệ tài sản của mình.
Tránh trường hợp trở thành nạn nhân của các đối tượng phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Nhiệt, trú tại xã Xuân Lộc về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Trước đó, Công an thị xã Sông Cầu phối hợp với Công an xã Xuân Lộc kiểm tra phát hiện Nguyễn Thanh Nhiệt, Nguyễn Hữu Minh, Nguyễn Văn Linh, Võ Ngọc Bảo Toàn.
Cùng chú tại thị xã Sông Cầu đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Nghiệt.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang đối với Toàn và Minh.
Riêng hai đối tượng Nguyễn Thanh Nhiệt và Nguyễn Văn Linh đã bỏ trốn.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường hơn 4 gam ma túy methamphetamine.
Sau 3 ngày lẩn trốn, Nhiệt và Linh đã tới cơ quan công an đầu thú.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Phạm Văn Tâm, trú tại thôn Miêu Nha, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào 22 h ngày 8 tháng 3 năm 2023.
Tại nơi ở của mình, Phạm Văn Tâm đã bán ma túy methamphetamine cho Lê Văn Thượng ở khu Vũ La, phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Đến 10 giờ ngày 9 tháng 3, Thượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương bắt quả tang khi đang cất giấu số ma túy trên.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tâm, lực lượng công an thu giữ 98 viên nén là các loại ma túy MDMA, methamphetamine và ketamin.
Có tổng khối lượng là hơn 46 gram.
Tâm khai nhận toàn bộ số ma túy trên để sử dụng và bán kiếm lời.
Ngoài ra, cơ quan công an thu giữ của Tâm.
Một khẩu súng thuộc loại vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Tuyên phạt Phạm Văn Tâm 15 năm 6 tháng tù.
Về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Một năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 16 năm 6 tháng tù.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại số 15.
Ngõ Chiến Thắng, phường Thổ Quan.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Là đối tượng Phạm Thế Văn.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1.
Xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m56.
Và có nốt ruồi cách 3 cm.
Dưới sau mép phải.
Và đối tượng Thạch Hồng Trung.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2.
Xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.
phối hợp thực hiện